Sử dụng trái phép chất ma túy, nhóm đối tượng vừa bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Trước đó, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính một nhà nghỉ thuộc xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu.
Phát hiện tại phòng hát có 12 người đang sử dụng trái phép chân ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, cả 12 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.